Tại Campuchia sáng nay, đoàn đại sứ quán cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Campuchia.
Các cơ quan doanh nghiệp và bà con gốc Việt đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại tượng đài hữu nghị Việt Nam Campuchia ở thủ đô Phnom Penh.
Đoàn đại biểu quân đội Hoàng gia Campuchia cũng đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Hai nước Campuchia và Việt Nam chiến đấu hy sinh anh dũng trong sự nghiệp đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Đem lại hòa bình, tự do và cuộc sống ấm no hạnh phúc cho nhân dân Campuchia.
Trước đó, Tổng lãnh sự quán Việt Nam cũng đã tổ chức đoàn đến dâng hương tại Đài Hữu nghị Việt Nam.